Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Vương quốc Maroc từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 6.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã có các cuộc hội kiến với Thủ tướng Maroc Saad Eddine El Othmani và Chủ tịch Hạ viện Habib El Malki.
Đồng thời gặp gỡ với bốn đảng liên minh cầm quyền cùng với Bộ trưởng Văn hóa và Truyền thông.
Chủ tịch Hội đồng vùng Casablanca và thị trưởng thành phố Casablanca.
Tại buổi tiếp đồng chí Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Saad Eddine El Omani cho rằng hiện việc hợp tác kinh tế thương mại.
Đầu tư văn hóa chưa tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp cũng như tiềm năng của hai nước.
Đồng tình với đánh giá của ngài Thủ tướng về tiềm năng mở rộng hợp tác giữa hai nước còn rất nhiều.
Đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác với Maroc trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là du lịch, văn hóa, năng lượng sạch, nông nghiệp.
Tiếp kiến Chủ tịch Hạ viện Maroc Habib El Malki, đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn Chủ tịch Hạ viện quan tâm hơn nữa.
Trong việc trao đổi các đoàn cấp cao của Quốc hội, giám sát, tạo thuận lợi để các thỏa thuận hợp tác được ký kết giữa hai chính phủ được thực hiện hiệu quả.
Tiếp tục phối hợp ủng hộ nhau trên các diễn đàn đa phương, nhất là diễn đàn nghị viện thế giới.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng đã có các buổi tọa đàm với lãnh đạo bốn đảng liên minh cầm quyền của Vương quốc Maroc.